Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội là một trong những địa phương có nhiều nghề và làng nghề truyền thống, mang đậm nét văn hóa của bản địa.
Một số làng nghề không chỉ mang lại hiệu quả kinh tế cao, góp phần quan trọng tạo công ăn việc làm mà còn giúp mang lại thu nhập ổn định cho người dân.
Đồng thời gìn giữ bản sắc văn hóa truyền thống của dân tộc.
Trong bối cảnh công nghiệp hóa hiện đại hóa đang bùng nổ, sản phẩm của các làng nghề truyền thống chịu sự tác động mạnh mẽ của nền kinh tế thị trường.
Chính vì vậy mà nhiều người khuyết tật tại Việt Nam đã nỗ lực học nghề và tham gia làm việc tại xưởng sản xuất trong các làng nghề.
Với mong muốn chung tay góp sức bảo tồn và phát huy giá trị của các làng nghề truyền thống.
Nằm cùng dải sông Hồng, chỉ cách Bát Tràng một con kênh đào, làng gốm cổ truyền Kim Lan ở xã Kim Lan, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Là nơi sản xuất những sản phẩm gốm xứ của An Nam cho Nhật Bản vào thế kỷ 18.
Người ta thường nhắc nhiều đến gốm Phủ Lãng, Bát Tràng, nhưng ít ai biết trong mỗi căn nhà, từ góc bếp cho đến bàn thờ tổ tiên.
Đều hiện diện những sản phẩm của một làng gốm có tên gọi là làng.

Có một thời gian dài, gốm Kim Lan bị lãng quên khi cái danh của gốm Bát Tràng, Phủ Lãng quá lớn.
Nhưng ngày nay, làng nghề gốm này đã dần lấy lại được tên tuổi, khẳng định vị thế trên thị trường.
Và góp phần không nhỏ tạo nên thành công này là sự chung tay góp sức của cộng đồng người khuyết tật trên địa bàn xã Kim Lan.
Nghề gốm sứ của.
Kim La này ra đời từ thế kỷ thứ 13.
Từ đấy là coi như phát huy được cái làng nghề gốm sứ của cha ông.
Phụ thuộc vào cái từng điều kiện hoàn cảnh của từng thành phần người khuyết tật.
Tức là sức khỏe như thế nào thì ứng với từng công việc của làng nghề gốm sứ này.
Giả sử những người mà khuyết tật vận động thì người ta có thể là trau chuốt lau chùi sản phẩm.
Những người nào mà không ảnh hưởng đến vận động chân tay thì người ta có thể là làm men và tiện đổ rót.
Đến giờ phút này là mọi người cũng có niềm đam mê về nghề gốm sứ của mình và coi như là tạo ra được những cái sản phẩm đẹp và đã vươn trải ra tới thị trường thế giới.
Hai nữa là nâng cao được cái kinh tế gia đình, có thể là gia đình người bản thân người khuyết tật không có lò gốm sứ nhưng người ta đi làm thuê cũng tăng thêm thu nhập cho người ta.
Gia đình ông Nguyễn Văn Hà đã theo nghề làm gốm xứ được hơn 30 năm nay, được thừa hưởng nghề từ cha ông để lại.
Dù trải qua nhiều khó khăn, nhưng đến nay, ông và gia đình vẫn lưu giữ và bảo tồn được các giá trị độc đáo của làng nghề truyền thống.
Ông Hà chia sẻ, điểm đặc biệt của gốm Kim Lan là các sản phẩm không quá cầu kỳ về chi tiết mà tạo được sự tiện dụng, thoải mái cho người sử dụng.
Các sản phẩm của làng gốm rất phong phú và đa dạng, từ những sản phẩm nhỏ như chiếc ống đựng tăm, chân nến đến những sản phẩm lớn như chậu trồng cây cảnh, bình đựng rượu, vại muối dưa.
Những năm qua, được sự quan tâm tạo điều kiện của các cấp các ngành, nhiều làng nghề truyền thống đang dần được khôi phục và phát triển.
Trên thị trường trong nước và quốc tế, nhiều sản phẩm đa dạng và tinh tế được sản xuất từ các làng nghề như gốm xứ, tranh dân gian, dệt lụa, giấy gió, chạm khắc gỗ, sơn mài.
Mỗi sản phẩm của nghề truyền thống là một tác phẩm nghệ thuật lưu giữ nhiều dấu ấn văn hóa, phong tục, tập quán của xã hội và con người Việt Nam.
Vì vậy, bên cạnh các giải pháp nhằm bảo tồn và phát triển làng nghề truyền thống, cần phát huy vai trò và sự tham gia của các đoàn thể, tổ chức phi chính phủ, tổ chức quốc tế, trong đó có các hội người khuyết tật.

Quý vị và các bạn thân mến, một trong những khó khăn chung hiện nay là nhiều làng nghề.
Nhiều cơ sở sản xuất hàng thủ công ở các địa phương có quy mô nhỏ, nguồn vốn đầu tư còn khiêm tốn, sản phẩm còn nghèo nàn, chưa bắt nhịp với nhu cầu của thị trường.
Việc định hướng đi tìm đầu ra cho sản phẩm đang là bài toán khó cho các cơ sở sản xuất và các làng nghề.
Do vậy mà đào tạo nghề được xem là khâu quan trọng trong khôi phục và phát triển làng nghề hiện nay.
Đối với công tác đào tạo nghề và việc làm cho người khuyết tật, Luật số 51 của Quốc hội về luật người khuyết tật đã có quy định.
Chương 5 dạy nghề và việc làm của luật số 51 về luật người khuyết tật nêu rõ.
Điều 32. Dạy nghề đối với người khuyết tật.
Nhà nước bảo đảm để người khuyết tật được tư vấn học nghề miễn phí, lựa chọn và học nghề theo khả năng, năng lực bình đẳng như những người khác.
Cơ sở dạy nghề có trách nhiệm cấp văn bằng, chứng chỉ, công nhận nghề đào tạo khi người khuyết tật học hết chương trình đào tạo và đủ điều kiện theo quy định của thủ trưởng cơ quan quản lý nhà nước về dạy nghề.
Cơ sở dạy nghề tổ chức dạy nghề cho người khuyết tật phải bảo đảm điều kiện dạy nghề cho người khuyết tật và được hưởng chính sách ưu đãi theo quy định của pháp luật.
Người khuyết tật học nghề, giáo viên dạy nghề cho người khuyết tật được hưởng chế độ, chính sách theo quy định của pháp luật.
Điều 33. Việc làm đối với người khuyết tật. 1.
Nhà nước tạo điều kiện để người khuyết tật phục hồi chức năng lao động, được tư vấn việc làm miễn phí, có việc làm và làm việc phù hợp với sức khỏe và đặc điểm của người khuyết tật.
Cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân không được từ chối tuyển dụng người khuyết tật có đủ tiêu chuẩn tuyển dụng vào làm việc hoặc đặt ra tiêu chuẩn tuyển dụng trái quy định của pháp luật nhằm hạn chế cơ hội làm việc của người khuyết tật.
Cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân sử dụng lao động là người khuyết tật tùy theo điều kiện cụ thể, bố trí sắp xếp công việc, bảo đảm điều kiện và môi trường làm việc phù hợp cho người khuyết tật.
Cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân sử dụng lao động là người khuyết tật phải thực hiện đầy đủ quy định của pháp luật về lao động đối với lao động là người khuyết tật.
Tổ chức giới thiệu việc làm có trách nhiệm tư vấn học nghề, tư vấn và giới thiệu việc làm cho người khuyết tật.
Người khuyết tật tự tạo việc làm hoặc hộ gia đình tạo việc làm cho người khuyết tật được vay vốn với lãi suất ưu đãi để sản xuất kinh doanh, được hướng dẫn về sản xuất, chuyển giao công nghệ, hỗ trợ tiêu thụ sản phẩm theo quy định của chính phủ.
Chương 4, Giáo dục, điều 28, phương thức giáo dục người khuyết tật quy định.
Phương thức giáo dục người khuyết tật bao gồm giáo dục hòa nhập, giáo dục bán hòa nhập và giáo dục chuyên biệt.
Giáo dục hòa nhập là phương thức giáo dục chủ yếu đối với người khuyết tật. Giáo dục bán hòa nhập và giáo dục chuyên biệt được thực hiện trong trường hợp chưa đủ điều kiện để người khuyết tật học tập theo phương thức giáo dục hòa nhập.
Người khuyết tật, cha, mẹ hoặc người giám hộ người khuyết tật lựa chọn phương thức giáo dục phù hợp với sự phát triển của cá nhân người khuyết tật.
Gia đình có trách nhiệm tạo điều kiện và cơ hội thuận lợi để người khuyết tật được học tập và phát triển theo khả năng của cá nhân.
Nhà nước khuyến khích người khuyết tật tham gia học tập theo phương thức giáo dục hòa nhập.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin, Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtin@nhandan.org.vn. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.